Ngày 22 tháng 5, hơn 200 doanh nghiệp có số tiền nợ đọng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm thất nghiệp lớn và kéo dài trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có dịp đối thoại.
Với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố cùng đại diện các sở ban ngành để tìm giải pháp.
Giải quyết khó khăn vướng mắc, từ đó khắc phục tình trạng nợ đọng và bảo đảm quyền.
Và lợi ích chính đáng của người lao động.
Tính đến hết tháng 4 năm 2019, số tiền nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm tự nguyện của hơn 37.500 doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Là khoảng 2.085 tỷ đồng, tăng hơn 1,1 tỷ so với cuối năm 2018.
Các đơn vị nợ lớn và kéo dài chủ yếu tập trung ở các doanh nghiệp đầu tư xây dựng cơ bản.
Chiếm khoảng 80%. Hầu hết nguyên nhân được các doanh nghiệp lý giải là do hoạt động sản xuất.
Kinh doanh gặp nhiều khó khăn, nhiều công trình dự án vẫn chưa thu hồi được vốn.
Trong đó có cả tiền ngân sách. Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cũng cho rằng.
Tiền lãi từ nợ bảo hiểm xã hội cũng khá cao, vì vậy kiến nghị thành phố và cơ quan bảo hiểm.
Xem xét lại cách tính lãi, tạo điều kiện giúp các doanh nghiệp được khoanh nợ.
Ưu tiên tách đóng cho người lao động hưởng chế độ.